Chuyển sang những tin tức quốc tế đáng chú ý, hãng dược phẩm Mỹ Moderna ngày 8 tháng 4 thông báo.
Đang thu hồi gần 765.000 liều vaccine ngừa COVID-19 ở các nước châu Âu.
Sau khi phát hiện một lọ vaccine bị nhiễm một thành phần lạ.
Moderna cho biết hãng này đang thu hồi 764.900 liều vaccine covid mười chín.
Do công ty Rovi sản xuất theo hợp đồng với Moderna.
Quyết định này được đưa ra sau khi một lọ vaccine được phát hiện có thành phần lạ.
Và Moderna đã quyết định thu hồi cả lô thuốc vốn đã được phân phối tại Na Uy.
Ba Lan, Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha và Thụy Điển trong tháng 1 năm 2022.
Moderna cho biết dù chất ô nhiễm chỉ được tìm thấy trong một lọ vaccine.
Song nhà sản xuất vẫn quyết định thu hồi toàn bộ lô thuốc vì yêu cầu hết sức thận trọng.
Tuy nhiên, Moderna từ chối tiết lộ dị vật được tìm thấy trong lọ là gì.
Moderna ngày 8 tháng 4 cho biết thêm rằng việc nhiễm dị vật trong một lọ vaccine.
Không thể gây rủi ro cho các lọ khác trong cùng một lô.
Nhật Bản năm 2021 cũng đình chỉ sử dụng một số liều vaccine mà sau đó Moderna đã thu hồi.
Sau khi phát hiện bị nhiễm thành phần sắt không gỉ.
Tới nay, đã có hơn 900 triệu liều vaccine COVID-19 của Moderna đã được sử dụng trên toàn thế giới.